Nhân kỷ niệm 61 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Và 21 năm ngày toàn dân phòng cháy và chữa cháy.
Chiều nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Cùng Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an và đoàn công tác của Bộ Công an.
Tới thăm đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Trải qua 61 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Không ngừng lớn mạnh, khắc phục khó khăn, gian khổ, hy sinh phấn đấu vươn lên hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Là lực lượng chủ công, nòng cốt trên mặt trận chống giặc lửa qua các thời kỳ.
Lập nhiều chiến công, góp phần quan trọng trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Trong thành tích chung của toàn lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Có sự đóng góp rất quan trọng của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ công an thành phố Hà Nội nói chung.
Và cán bộ chiến sĩ đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ công an quận Đống Đa.
Trong những năm qua, các đồng chí cũng đã triển khai đồng bộ các biện pháp, các giải pháp.
Nhằm giữ vững tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn thành phố.
Trong đó có công tác phòng cháy, chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Về nhiệm vụ thời gian tới, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ nói chung, Công an thành phố Hà Nội và Công an quận Đống Đa nói riêng.
Thường xuyên tổ chức quán triệt sâu sắc và thực hiện nghiêm túc, có hiệu quả các chủ trương.
Đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước về công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tham mưu cấp ủy chính quyền địa phương chỉ đạo nâng cao trách nhiệm của hệ thống chính trị.
Và tuyên truyền vận động nhân dân chủ động phòng ngừa cháy nổ và các sự cố tai nạn.
Thường xuyên quan tâm công tác thường trực sẵn sàng chiến đấu, tổ chức tập luyện diễn tập.
Thực tập các phương án tình huống xử lý sự cố cháy nổ, cứu nạn cứu hộ.
Chú trọng công tác huấn luyện đào tạo, nâng cao kiến thức, kỹ năng sử dụng các thiết bị.
Nghiệp vụ chữa cháy, cứu nạn cứu hộ, những thiết bị bảo hộ cá nhân luôn luôn chủ động sẵn sàng.
Trong mọi tình huống, nghiên cứu các giải pháp đồng bộ nhằm hạn chế đến mức thấp nhất.
Số vụ cháy nổ, nhất là những vụ cháy lớn gây thiệt hại nghiêm trọng về người và tài sản.
Cùng với đó, Bộ trưởng Tô Lâm cũng yêu cầu lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Chú trọng công tác tuyên truyền, hướng dẫn, kiểm tra, đôn đốc các cơ quan, cơ sở sản xuất và nhân dân.
Thực hiện nghiêm các quy định của nhà nước về an toàn phòng cháy chữa cháy, nâng cao hơn nữa.
Chất lượng công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, đáp ứng tốt nhiệm vụ trong tình hình mới.
Cũng nhân kỷ niệm 61 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Và 21 năm ngày toàn dân phòng cháy chữa cháy nhằm giới thiệu tôn vinh những cống hiến.
Đóng góp của lực lượng phòng cháy chữa cháy, đồng thời tuyên truyền, giáo dục, góp phần nâng cao ý thức.
Trách nhiệm và bổ sung kiến thức, kỹ năng phòng chống cháy nổ đối với cộng đồng dân cư.
Nhất là học sinh, sinh viên. Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức lễ khai mạc.
Trưng bày giới thiệu chuyên đề Hành trang đương đầu giặc lửa.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì lễ khai mạc.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long nhấn mạnh, trải qua 61 năm xây dựng, chiến đấu.
Và trưởng thành, là lực lượng chủ công nòng cốt trên mặt trận chống giặc lửa.
Qua các thời kỳ, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã không ngừng lớn mạnh.
Khắc phục mọi khó khăn, lập nhiều chiến công, góp phần quan trọng trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Phong trào toàn dân phòng cháy và chữa cháy gắn với phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Ngày càng phát triển mạnh mẽ, sâu rộng, từng bước phát huy sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị.
Và toàn dân đối với nhiệm vụ đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Trong quá trình làm nhiệm vụ, nhiều cán bộ, chiến sĩ đã anh dũng hy sinh để bảo vệ tính mạng.
Tài sản của nhà nước và nhân dân, hình ảnh người chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Xả thân quên mình, không ngại nguy hiểm để cứu người, cứu tài sản được Đảng, Nhà nước và nhân dân ghi nhận.
Biểu dương, đánh giá cao, góp phần tô thắm thêm truyền thống vẻ vang của lực lượng công an nhân dân.
Đồng chí Thứ trưởng cũng khẳng định những thành tựu trên chặng đường phát triển đất nước.
Và cuộc sống bình yên của nhân dân không thể được đảm bảo nếu không có.
Sự an toàn cháy nổ. Trưng bày chuyên đề hành trang đương đầu giặc lửa còn hướng tới mục tiêu.
Nâng cao ý thức trách nhiệm trong phòng chống cháy nổ đối với cộng đồng xã hội.
Chung tay cùng lực lượng công an nhân dân góp phần giữ cho cuộc sống luôn bình yên.
đồng chí thứ trưởng cũng khẳng định những cảnh tựu trên chặng đường phát triển đất nước